hình thức ứng dụng hợp đồng điện tử với loại hình taxi đồng thời phân biệt với xe cá nhân loại xe không kinh doanh vận tải

thưa quý vị một tin vui đối với người tiêu dùng đó là từ mười năm h chiều ngày hôm nay mười bảy tháng sáu

liên bộ quyết định giảm giá xăng ron chín mươi năm a một tám mươi năm đồng một lít xăng e năm ron chín mươi hai giảm chín trăm tám mươi sáu đồng một lít

giá ba năm s giảm bảy trăm ba mươi bảy đồng một lít dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s giảm hai trăm ba mươi chín đồng một kg

dầu diagen năm s không cao hơn mười sáu sáu trăm năm mươi bảy đồng một lít dầu hòa sẽ không cao hơn mười năm sáu trăm mười một đồng một lít
và dầu mazut một trăm tám mươi cst ba năm s sẽ không cao hơn mười năm một trăm mười năm đồng

cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bản tin
Sử dụng các sản phẩm phục vụ du khách bằng những vật liệu thân thiện với môi trường.
Và hình ảnh về dự án mới giúp bảo vệ môi trường cho quần thể di tích Cố đô Huế.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thay vì sử dụng những chiếc cốc hay ống hút bằng nhựa phổ biến trên thị trường.
Quầy giải khát nằm bên trong khu di tích Cố đô Huế lại lựa chọn những sản phẩm trên.
Làm bằng giấy hay ống tre để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó, trong các quầy bán đồ lưu niệm, chủ cửa hàng cũng đã yêu cầu nhân viên.
Khi gói quà cho du khách phải sử dụng những chiếc túi giấy thân thiện với môi trường.
Thực ra doanh nghiệp đã từ lâu đã nắm bắt được cái tình hình rác thải và rác của ni lông.
Ở trong cái Đông Nam Á nó đang là một cái vấn đề nhức nhối.
Bản thân ngay từ khi mà đầu tư kinh doanh cái khu Đông Kiệt Đại này.
Bản thân mình chủ đầu tư.
bên cạnh đó trong các quầy bán đồ lưu niệm chủ cửa hàng cũng đã yêu cầu nhân viên
khi gói quà cho du khách phải sử dụng những chiếc túi giấy thân thiện với môi trường
Vào những tháng cao điểm của mùa du lịch, lượng du khách tăng vọt kéo theo nhu cầu sử dụng túi ni lông.
Hay những sản phẩm dùng một lần cũng gia tăng nhanh chóng.
Đồ Huế cũng đã triển khai chủ trương chỉ đạo các doanh nghiệp quầy giải khát lưu niệm.
Hưởng ứng phong trào nói không với túi ni lông, nhận được sự ủng hộ của rất nhiều du khách.
Mình đi rất là nhiều nơi, du lịch rất nhiều nơi rồi.
Lần này mình mới đến Huế thì nghe nói là chương trình mới triển khai.
Thì mình thấy là cái này là rất là ok.
Sử dụng cái túi giấy này nó là thân thiện môi trường, không gây ô nhiễm.
Mà tiêu hủy rất là tốt.
Tôi thấy những sản phẩm này rất tốt.
Tốt cho môi trường bởi những túi ni lông rất khó phân hủy và không nên được sử dụng rộng rãi. Because the plastic bag.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã triển khai cái chương trình nói không với túi ni lông tại quần thể di tích Cố đô Huế.
Với thông điệp là chúng tôi là tuyên truyền vận động mọi du khách, cán bộ viên chức và người lao động của trung tâm.
Là không sử dụng túi ni lông tại quần thể di tích Cố đô Huế.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạo dần cái thói quen cho các cái cơ sở kinh doanh là không sử dụng túi ni lông.
Để đóng gói hàng cho là du khách mà phải chuyển sang thay vào đó là phải sử dụng túi giấy hoặc các cái túi mà có vật liệu thân thiện với môi trường.
Hiện tại, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vẫn đang thực hiện tài trợ túi giấy cho các cửa hàng kinh doanh trong quần thể di tích Cố đô.
Tuy nhiên, trong tương lai gần sẽ hướng tới việc vận động các doanh nghiệp tự chủ trong việc sản xuất sản phẩm này.
Đây là một việc làm cần thiết giúp các doanh nghiệp và du khách tự xây dựng ý thức sử dụng các vật liệu từ thiên nhiên.
Và là tiền đề cho việc giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp.